Chưa tìm ra thủ phạm bắn bi sắt vào khu dân cư sát sân bay Tân Sơn Nhất. Đột nhập trộm gần 50 triệu tiền công đức để đi chơi game. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube của Báo Sức Khỏe Đời Sống. Vừa rồi là một số tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ là phần tin chi tiết. Thưa quý vị, những ngày qua, vụ cô gái sinh năm 2003 bị bạn trai sát hại ở Lai.

Từ cuối năm 2023, trong thời gian đi làm thuê ở Hà Nội, Sương và chị L có mối quan hệ yêu đương.
Dịp Tết Nguyên đán được nghỉ, cả hai đã về nhà chị L tại huyện Tân Uyên để chung sống.
Sau đó, Sươm và người yêu đã cùng mua xe trả góp một chiếc xe máy.
Tuy nhiên, thời gian nghỉ Tết do chơi bời thiếu tiền nên Sươm đã cầm cố chiếc xe máy nói trên.
Tại một cửa hàng ở huyện Sinh Hồ.
Từ đó, giữa chị L và Sươm thường xảy ra mâu thuẫn cãi cọ.
Vào chiều 5 tháng 3, Sươm đi uống rượu ở bản Phiêng Áng.
Về thì bị chị L chửi mắng, đuổi ra khỏi nhà.
Trong quá trình hai người cãi vã, Sươm đã lấy một con dao nhọn rồi ra tay.
Khiến chị L tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Sươm đã cầm hung khí tẩu thoát khỏi hiện trường rồi trốn lên đồi cây.
Quá trình lẩn trốn, Sươm định hành động dại dột nhưng bất thành.
Công an tỉnh Lai Châu đã huy động hơn 400 người lập các chốt chặn để truy bắt nghi phạm Lò Văn Sươm.
Sau 24 giờ gây án và lẩn trốn, nghi phạm đã bị bắt giữ.
Mới đây, một chiếc xe đang chở học sinh lớp 8 đi học tập, trải nghiệm.
Thì bất ngờ gặp tai nạn ở khu vực quận Dương Kinh, Hải Phòng.
Vụ va chạm khiến cho ba em học sinh bị xây xát.
Nhanh chóng các em được đưa đi thăm khám tại Viện Y học Hải quân.
Sáng ngày 7 tháng 3, lãnh đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Dương Kinh, Hải Phòng cho biết.
Khoảng 6 giờ 30 phút, xe ô tô chở học sinh lớp 8, trường trung học cơ sở Hòa Nghĩa đi học tập, trải nghiệm.
Tại khu di tích K9 Đá Trông và làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam Hà Nội.
Khi đi đến đường tỉnh 353 Phạm Văn Đồng, quận Dương Kinh, Hải Phòng.
Ô tô va chạm với xe tải mang biển kiểm soát tỉnh Thái Nguyên.
Vụ va chạm khiến ba học sinh bị xây sát, được đưa đi thăm khám tại Viện Y học Hải quân Hải Phòng.
Qua thăm khám sơ bộ, các em chỉ bị xây sát bên ngoài.
Theo lãnh đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Dương Kinh, kế hoạch đi học tập trải nghiệm này công khai, minh bạch.
Nhà trường đã có kế hoạch và nhận được sự ủng hộ của hội phụ huynh học sinh.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Vừa qua, một nam sinh cấp 3 ở tỉnh Bình Phước đã giả vờ mua vàng rồi cướp đi hai chiếc lắc vàng trị giá gần 50 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi vừa chạy ra đến cửa thì nam sinh lập tức bị người dân khống chế, bắt giữ.
Chiều ngày 6 tháng 3, Công an thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước đã lấy lời khai của NHT.
Sinh năm 2007, học sinh cấp 3, trên địa bàn thị xã Phước Long.
Để phục vụ điều tra.
Qua thông tin ban đầu, trưa cùng ngày, Tê chạy xe máy đến tiệm để hỏi mua vàng.
Sau đó, Tê yêu cầu chủ tiệm vàng lấy hai lắc vàng đeo tay cho xem.
Hỏi giá rồi tiếp tục yêu cầu xem thêm cái khác.
Lợi dụng lúc chủ tiệm đang lấy thêm vàng trong tủ, Tê bỏ chạy cùng với hai chiếc lắc đang đeo trên tay.
Thấy vậy, chủ tiệm vàng đã hô hoán cướp rồi đuổi theo.
Người dân gần đó nghe tiếng chi hô nên hỗ trợ truy bắt.
Bước đầu, Tê khai nhận do không có tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định đi cướp giật. Trước đó, T.
Cũng đã thăm dò một số tiệm vàng để quan sát.
Hai chiếc lắc vàng T cướp được ước tính khoảng gần 50 triệu đồng.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng ở Tuyên Quang.
Luật sư cho rằng việc cơ quan cảnh sát điều tra khởi tố bị can mới là hoạt động tố tụng ban đầu.
Cơ quan chức năng sẽ phải tiếp tục điều tra, làm rõ nguyên nhân, diễn biến của vụ va chạm.
Cũng như lỗi và trách nhiệm của các bên.
Chiều năm tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn tạm giam đối với Lê Văn Tân.
sinh năm 1985.
trú tại thôn Cậy Sơn 1, xã Hoành Sơn, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Quy định tại khoản 3, điều 260 Bộ luật hình sự.
Dưới góc độ pháp lý.
Thạc sĩ, luật sư Nguyễn Đức Hùng, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Thiện Duyên.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng.
Mặc dù cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang.
Đã có quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và đã áp dụng biện pháp ngăn chặn tạm giam đối với lái xe ô tô đầu kéo.
Nhưng đó mới chỉ là các hoạt động tố tụng ban đầu của quá trình giải quyết vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra sẽ phải tiếp tục điều tra.
làm rõ nguyên nhân, diễn biến của vụ tai nạn.
Lỗi và trách nhiệm của các bên có liên quan.
Cũng như đảm bảo các quyền lợi cho các nạn nhân theo quy định của pháp luật.
Luật sư Hùng khẳng định.
Đây là vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
khiến 5 người đi trên ô tô khách tử vong tại chỗ.
Một người tử vong tại bệnh viện.
Ba người bị thương đang điều trị tại cơ sở y tế.
và các thiệt hại về tài sản.
Do đó, việc cơ quan cảnh sát điều tra khởi tố vụ án và khởi tố bị can.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo quy định tại khoản 3, điều 260 Bộ luật hình sự năm 2015.
sửa đổi bổ sung năm 2017 là có căn cứ và phù hợp với các quy định của pháp luật.
Về trách nhiệm dân sự.
Tại khoản 1 điều 524 Bộ luật dân sự năm 2015 quy định.
Bên vận chuyển có nghĩa vụ.
Chuyên chở hành khách từ địa điểm xuất phát đến đúng địa điểm, đến đúng giờ.
bằng phương tiện đã thỏa thuận một cách an toàn, theo lộ trình.
Đảm bảo đủ chỗ cho hành khách và không chuyên trở vượt quá trọng tải.
Đồng thời, tại Điều 528 Bộ Luật Dân sự năm 2015.

Trường hợp tính mạng, sức khỏe và hành lý của hành khách bị thiệt hại.
Thì bên vận chuyển phải bồi thường theo quy định của pháp luật. 2.
Bên vận chuyển không phải bồi thường thiệt hại về tính mạng, sức khỏe và hành lý của hành khách.
Nếu thiệt hại xảy ra hoàn toàn do lỗi của hành khách.
Trừ trường hợp pháp luật có quy định khác.
Theo quy định này, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Thiện Duyên cho rằng.
Do hành khách không có lỗi nên đơn vị vận chuyển hành khách.
Phải có trách nhiệm bồi thường các thiệt hại về tính mạng, sức khỏe.
hoặc tài sản cho hành khách trong vụ tai nạn này.
Sau đó, đơn vị vận chuyển có quyền yêu cầu bên có lỗi gây ra vụ tai nạn.
Phải bồi hoàn các khoản tiền đã chi bồi thường cho hành khách.
Cũng như bồi thường các thiệt hại về phương tiện và tài sản khác nếu có.
Mới đây, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị vừa bắt giữ thành công một đối tượng dùng dao khống chế người phụ nữ.
Để giở trò đồi bại và thực hiện hành vi cướp tài sản.
Ban đầu tháng 12 năm 2023, Lê Quốc Tuấn, 40 tuổi, trú huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Chấp hành xong án phạt tù về tội trộm cắp tài sản.
Ra tù không có việc làm, không có tiền tiêu xài, tiền mua ma túy.
Nên Tuấn vào nhà chị gái tại xã Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột để ở.
Khoảng 10 giờ 30 phút ngày 29 tháng 2, sau khi sử dụng ma túy.
Tuấn nảy sinh ý định cướp tài sản.
Nên đã cầm dao xông vào nhà một người phụ nữ hàng xóm của chị gái.
Tại đây, phát hiện người phụ nữ ở nhà một mình.
Tuấn đã dùng dao khống chế người phụ nữ này xuống sàn nhà để thực hiện hành vi đồi bại.
Trong lúc giằng co, người phụ nữ bị dao gây thương tích.
Nhưng vẫn cố gắng mở băng keo ở miệng để hô hoán là hét.
Sợ bị phát hiện nên Tuấn vội giật lấy sợi dây chuyền ở cổ nạn nhân rồi tẩu thoát.
Khi chưa thực hiện được hành vi đồi bại.
Trên đường di chuyển, Tuấn còn đột nhập vào một khu nhà trọ.
Trộm đi chiếc máy tính xách tay của một sinh viên, mang tài sản cướp được đi bán.
Sau đó đối tượng nhanh chóng bắt xe khách di chuyển xuống Bà Rịa Vũng Tàu trốn.
Tiếp nhận tin báo, lãnh đạo công an thành phố Buôn Ma Thuột đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự.
Cử một tổ công tác đến tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và bắt giữ thành công đối tượng Tuấn 3 ngày sau khi gây án.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận bản thân nhiễm HIV và thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Được biết, đối tượng Tuấn từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Vừa qua thông tin một lái xe taxi G7 bị tấn công dẫn đến tử vong ở đường ven Hồ Tây, Hà Nội.
Đã khiến cho dư luận không khỏi xôn xao.
Nhận định về vụ việc, luật sư cho rằng tính mạng con người là điều cao quý và quan trọng nhất.
Mọi hành vi tước đoạt tính mạng của người khác trái pháp luật đều sẽ bị xử lý nghiêm minh.
Ngày 5 tháng 3, lãnh đạo công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội thông tin.
Đơn vị đang tiến hành điều tra, xác minh vụ hai côn đồ tấn công tài xế taxi khiến nạn nhân tử vong.
Theo nội dung đăng tải trên mạng xã hội, chiều ngày bốn tháng 3.
Tại đường ven hồ đoạn cuối đường Tô Ngọc Vân, quận Tây Hồ.
Một tài xế taxi G7 bị hai đối tượng đi xe máy tấn công.
Chiều ngày 5 tháng 3, người nhà của tài xế taxi cho biết nạn nhân đã tử vong.
Theo chỉ huy công an quận Tây Hồ, lực lượng chức năng đã vào cuộc điều tra từ tối ngày 4 tháng 3.
và đang tiến hành xác minh theo quy định.
Liên quan đến vụ việc trên, luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết vụ việc dưới góc độ pháp lý như sau.
Tính mạng con người là điều cao quý và quan trọng nhất.
Mọi hành vi tước đoạt tính mạng người khác trái pháp luật sẽ bị xử lý nghiêm minh nhất.
Vụ việc tài xế taxi hãng G7 nghi bị hai thanh niên điều khiển xe mô tô tấn công tử vong rất thương tâm.
Ở đường ven Hồ Tây đã gây bức xúc và phẫn nộ trong dư luận xã hội.
Cũng theo luật sư Thơm, nguyên nhân vụ việc sẽ được cơ quan điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, sau khi xem xét vụ việc, theo quan điểm của luật sư Thơm.
Rất có thể do mâu thuẫn tham gia giao thông, hai đối tượng đã điều khiển xe mô tô đuổi theo chặn lại và tấn công lái xe.
Đoạn đường ven hồ Tây hẹp, thời điểm xảy ra vụ việc lúc tan tầm, đông người qua lại nên dễ xảy ra va chạm giao thông.
Dù lái xe ô tô có va chạm hay mâu thuẫn gì, thì việc hai đối tượng tấn công lái xe dẫn đến tử vong là điều không thể chấp nhận được, cần xử lý nghiêm.
Trường hợp có mâu thuẫn hay va chạm giao thông gây thiệt hại đến tài sản, sức khỏe thì phải thông báo cho cơ quan chức năng giải quyết theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, ngày 6 tháng 3, Công an thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai thông tin vừa tạm giữ hình sự Nguyễn Văn Nguyên, sinh năm 1991, trú tại phường Phù Đồng, thành phố Pleiku để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó ngày bốn tháng 3, Nguyễn Văn Nguyên đi xe máy đến một quán cà phê trên đường Trường Trinh, gần ngã tư Lâm Nghiệp, thuộc tổ.
4, phường Chi Lăng, thành phố Pleiku để uống cà phê và thu tiền bảo kê các xe khách chạy tuyến Đắk Lắk Gia Lai.
Theo điều tra, các xe khách muốn hoạt động yên ổn phải đưa tiền cho Nguyên, nếu không sẽ bị Nguyên đe dọa, quậy phá, không cho bắt khách.
Trong buổi sáng ngày 4 tháng 3, Nguyên đã thu tiền bảo kê của 5 xe khách với số tiền 40.000 đồng một ngày một xe.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Pleiku đã bắt quả tang khi Nguyên đang thực hiện hành vi thu tiền bảo kê của xe khách và đưa về trụ sở cơ quan để làm việc.
Công an thành phố Pleiku mở rộng điều tra, làm rõ theo quy định.
Thưa quý vị, tội phạm công nghệ cao lừa đảo ngày càng nhiều và ngày càng tinh vi.
Mới đây, một người phụ nữ ở Hà Nội sập bẫy mất 5,4 tỷ đồng khi hẹn hò qua Tinder.
Công an tp Hà Nội cho biết, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đang xác minh trình báo bị lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của một người phụ nữ.
Theo cơ quan chức năng, đầu tháng 3, cảnh sát tiếp nhận trình báo của chị T.
Về việc chị tham gia ứng dụng hẹn hò Tinder và quen một người đàn ông giới thiệu là bác sĩ của một bệnh viện lớn tại Singapore.
Sau khi tạo niềm tin với chị T, người này mời chị tham gia chơi tiền ảo.
Lần đầu chị T nạp 20 triệu đồng và ngay lập tức được rút ra 30 triệu đồng.
Chị T tiếp tục nạp 266 triệu đồng và rút ra được 304 triệu đồng.
Sau hai lần nạp tiền, chị T đã thu về lợi nhuận 48 triệu đồng, lãi 16,8% số tiền gốc chị bỏ ra chỉ trong 2 ngày.
Người phụ nữ sau đó nạp thêm 300 triệu đồng.
Thì được thông báo tài khoản thắng 10,1 tỷ đồng nhưng không được rút tiền ra.
Theo trình báo của chị T, chị nhận thông báo phải nộp 20% lợi nhuận thuế thu nhập cá nhân.
Vì vậy, chị T nộp 1,7 tỷ đồng tiền thuế thu nhập cá nhân, 2 tỷ đồng tiền xác minh tài khoản để rút được tiền về.
và 1,4 tỷ đồng để tham gia kênh rút tiền nhanh.
Tuy nhiên, chị vẫn không rút được tiền ra và cho biết bị chiếm đoạt tổng 5,4 tỷ đồng.
Công an Hà Nội cảnh báo các đối tượng lừa đảo sẽ tìm con mồi qua các ứng dụng hẹn hò trực tuyến được nhiều người sử dụng.
Sau khi kết bạn và mức độ tin tưởng đã được tăng lên, các đối tượng sẽ chuyển sang chủ đề tài chính.
Khuyến khích nạn nhân tham gia vào đầu tư tài chính đầy hấp dẫn.
Khi con mồi chấp nhận chi tiền cho các khoản đầu tư, số tiền lãi được hoàn lại theo đúng lời hứa để tăng độ tin tưởng.
Tuy nhiên, khi số tiền đầu tư lớn, các đối tượng sẽ lấy hết số tiền đó và lấy lý do nâng cấp gói VIP.
Hoàn trả quỹ hỗ trợ đầu tư, gỡ bỏ chế độ an toàn để tiếp tục chiếm đoạt số tiền của nạn nhân cho đến khi con mồi phát hiện bị lừa.
Vì vậy, nhà chức trách khuyến cáo người dân cần cảnh giác khi tham gia các ứng dụng hẹn hò online.
Mời kết bạn từ các đối tượng lạ trên các mạng xã hội.
Cảnh sát đề nghị người dân không tham gia ứng dụng đầu tư tài chính, sàn giao dịch quốc tế được quảng cáo lãi suất cao.
Tiềm ẩn nguy cơ bị lừa đảo để bảo vệ mình và tránh rơi vào các cạm bẫy tài chính.
Khi gặp các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo, người dân cần liên hệ cơ quan công an để giải quyết kịp thời vụ việc theo quy định.
Thưa quý vị, mới đây, lãnh đạo huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An xác nhận.
Cầu treo Kẻ Ninh ở xã Châu Hạnh bị sập vào trưa ngày 6 tháng 3, rất may không có thiệt hại về người.
Vị lãnh đạo cho biết cầu treo Kẻ Ninh được xây dựng khá lâu, trải qua nhiều trận lũ lụt nên hư hỏng nhiều.
Đặc biệt, trận lũ lụt lịch sử năm 2023 càng làm cầu xuống cấp nghiêm trọng.
Huyện đã thống kê thiệt hại, báo cáo Sở Giao thông Vận tải và Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An để có phương án khắc phục.
Sở Giao thông Vận tải Nghệ An cử đoàn lên kiểm tra, tìm hướng xử lý.
Huyện Quỳ Châu cũng thuê đơn vị tư vấn của Trường Đại học Giao thông Vận tải Hà Nội về thẩm định tình trạng hư hỏng của cầu treo Kẻ Ninh.
Trong thời gian đang chờ được khắc phục sửa chữa thì cầu treo này bị sập.
Cầu treo Kẻ Ninh cũng từng được sửa chữa sau trận lụt năm 2016.
Cầu này được thiết kế chỉ dành cho các phương tiện thô sơ, tải trọng cho phép tối đa 1,5 tấn.
Gần đây, Công an phường 2 quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ việc khoảng 20 hộ dân trên đường Lam Sơn bị bi sắt bắn vào nhà gây hư hỏng tài sản.
Được biết, tình trạng này xảy ra tại địa phương đã 2 tháng nay nhưng vẫn chưa tìm được ra hung thủ.
Theo người dân, mỗi khi công an xuống kiểm tra, hành động này tạm ngưng.

Đó tiếp diễn. Khi thủ phạm gây ra vụ việc chưa được phát hiện, họ cảm thấy bất an.
Ông Đỗ Văn Sự, 55 tuổi, bảo vệ một quán cà phê trên đường Lam Sơn cho biết.
Tình trạng bắn bi sắt xảy ra tại địa phương xảy ra đã 2 tháng nay.
Thỉnh thoảng nghe đạn bi sắt bay vào nhà dân gây tiếng động.
Ông liền nấp vào gốc cây để né tránh, sợ chúng vào người.
Theo ông Sự, trưa ngày 5 tháng 3, một người phụ nữ lái ô tô 4 chỗ đến đậu trước quán cà phê để vào uống nước.
Lúc này, đạn bi sắt tiếp tục bay tới.
Một số viên đạn bắn vào ô tô gây vỡ kính sau.
Phát hiện vụ việc, nữ chủ xe đã gọi điện thoại cho chồng đến và báo nhân viên bảo hiểm.
Cũng theo nam bảo vệ, hơn một tháng trước, người dân đã báo công an việc xảy ra bắn bi sắt tại địa phương.
Công an sau đó đã xuống kiểm tra và không phát hiện thủ phạm.
Khoảng 3 ngày sau, tình trạng bắn bi sắt lại tái diễn đến nay.
Còn bà Thủy, 43 tuổi, ngụ tại địa phương cho biết.
Hôm 4 tháng 3, việc bắn bi sắt ở khu vực diễn ra cả ngày.
Đạn bay nhanh nên người dân không biết từ nơi nào đến.
Theo bà Thủy, cứ nghe tiếng đạn bi sắt bay trúng mái tôn, ai nấy đều vào nhà nấp.
Khu dân cư sát sân bay Tân Sơn Nhất mà bị như vậy cả tháng nay, ai cũng bức xúc.
Đại diện Ủy ban nhân dân phường 2 quận Tân Bình đã chỉ đạo công an cung cấp xác minh.
Điều tra vụ một số nhà dân trên đường Lam Sơn bị trúng bi sắt hư hỏng tài sản ô tô.
Theo chính quyền địa phương, ban đầu có khoảng 3 trường hợp.
Nhà dân bị bi sắt bắn trúng mức độ nặng, hư hỏng tài sản.
Khoảng 15 hộ khác cũng bị trúng bi sắt.
Hiện lực lượng chức năng chưa xác định được những viên bi sắt này hướng từ đâu bay tới.
Vụ việc vẫn đang được công an địa phương tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, hang Sơn Đoòng nằm ở vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, Quảng Bình.
Vừa được tạp chí chuyên về du lịch nổi tiếng Time Out của Vương quốc Anh.
Bình chọn xếp thứ 6 trên 10 hang động đẹp nhất thế giới.
Sơn Đoòng được tạp chí Time Out miêu tả, nằm ở vùng rừng núi tỉnh Quảng Bình.
Vực thẳm khổng lồ này có mặt cắt ngang lớn nhất so với bất kỳ hang động nào được biết đến.
Trên hành tinh, một khu vực rộng lớn đến mức khó diễn tả.
Người ta cho rằng một chiếc Boeing 747 có thể bay qua mà không làm hỏng cánh.
Hang Sơn Đoòng được Hồ Khanh, một thợ rừng người bản địa phát hiện ra cửa hang vào năm 1990.
Đến năm 2009, nhóm thám hiểm hang động Anh Việt The British Vietnam Caving Expedition Team.
Do ông Howard Limbert dẫn đầu vào thám hiểm, khảo sát và đo vẽ hang.
Hang Sơn Đoòng được nhóm thám hiểm cùng với tạp chí National Geographic công bố.
Là hang động đá vôi tự nhiên lớn nhất thế giới năm 2009. Năm 2013.
Hang Sơn Đoòng được Tổ chức Kỷ lục Thế giới Guinness ghi nhận là hang động tự nhiên lớn nhất thế giới.
Theo truyền thống của nhà thám hiểm hang động, thì người phát hiện hang sẽ được quyền đặt tên cho hang động mình tìm ra.
Sau cuộc thám hiểm kết thúc vào tháng 4 năm 2009, thì ông Hồ Khanh được đề nghị đặt tên cho hang.
Nhiều người gợi ý rằng lấy tên Hồ Khanh để đặt cho hang động khổng lồ này để ghi danh người phát hiện ra nó.
Tuy nhiên, Hồ Khanh cùng với các thành viên đoàn thám hiểm.
Bàn bạc và đặt tên hang là hang Sơn Đoòng, kết hợp của hai từ Sơn là núi, Đòn là tên của thung lũng nơi có suối Rào Thương chảy qua.
Hay còn có ý nghĩa là hang trong núi, đá vôi và có sông ngầm chảy qua.
Hiện Sơn Đoòng đang được công ty du lịch mạo hiểm Oxalis khai thác dưới hình thức du lịch mạo hiểm với thời gian 6 ngày 5 đêm.
Giá cho mỗi người thám hiểm hang Sơn Đoòng là trên 3.000 đô la Mỹ.
Đến thời điểm này, tour thám hiểm Sơn Đoòng năm 2024 đã hết chỗ.
Và công ty khai thác đang mở bán tour cho năm 2025. Từ lâu, chợ hoa đêm Quảng An ở phường Quảng An, quận Tây Hồ, Hà Nội đã trở thành địa chỉ quen.

hoa ở chợ hoa quảng an được lấy nguồn từ khắp các vùng như đông anh tây tiệu gia lâm

theo đó hoa hồng mộc châu có giá từ hai trăm năm mươi đồng
đến ba trăm năm mươi đồng một bó hai mươi bông
hồng đà lạt khoảng hai trăm bốn mươi đồng một bó ba mươi bông
tùy kích thước và màu sắc

theo một tiểu thương tại chợ cho biết giá cả năm nay không tăng mà vẫn bình ổn như trước và sau tết
tại đây mẫu hoa rất đa dạng và phong phú cho các hàng lựa chọn và giá cả phù hợp cho kinh tế của mỗi người tới mua hàng
tại đây nhiều tiểu thương cũng làm những bó hoa được làm sẵn hoặc có thể chọn mua hoa và làm bó theo yêu cầu của khách hàng

hôm trước đến năm h sáng hôm sau